Tổng Bí thư đề nghị cộng đồng người Việt ở Campuchia cần quan tâm hơn công tác vận động, xây dựng đoàn kết, chấp hành tốt luật pháp của nước sở tại.
Các doanh nghiệp đầu tư tại Campuchia ngày càng hiệu quả, đóng góp quan trọng vào việc phát triển kinh tế xã hội của nước bạn.
Thay mặt đoàn, Tổng Bí thư ủng hộ quỹ hỗ trợ cộng đồng với số tiền là 100.000 đô la Mỹ để xây dựng nâng cấp một số trường học cho con em Việt kiều tại các tỉnh của Campuchia và giao cho Đại sứ quán quản lý, sử dụng quỹ đúng mục đích có hiệu quả.
Cuối giờ chiều hôm qua, Tổng Bí thư và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã rời thủ đô Phnom Penh đi thăm tỉnh Preah Sihanouk.
Ngày 21 tháng 7, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác của Chính phủ đã đến thăm và làm việc tại Bà Rịa Vũng Tàu, cùng tham dự đoàn công tác có đại diện lãnh đạo nhiều bộ ngành trung ương.
Sau khi nghe các lãnh đạo các bộ ngành phát biểu ý kiến, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá Bà Rịa Vũng Tàu nói riêng và vùng kinh tế trọng điểm phía Nam nói chung là một cực tăng trưởng của cả nước, có đóng góp lớn vào ngân sách quốc gia, là trung tâm dầu khí điện lực và là cửa ngõ hàng hải của cả khu vực Nam Bộ, có vị trí vai trò quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội và quốc phòng an ninh của cả quốc gia.
Thủ tướng biểu dương những nỗ lực không ngừng của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu trong việc duy trì tốc độ tăng trưởng, thu hút đầu tư có chọn lọc, có nhiều mô hình phát triển mới cả trong nông nghiệp nông thôn, trong công tác xóa đói giảm nghèo, cải cách thủ tục hành chính, chăm lo đời sống cho các đối tượng chính sách, người có công với cách mạng.
thủ tướng biểu dương những nỗ lực không ngừng của tỉnh bà rịa vũng tàu trong việc duy trì tốc độ tăng trưởng thu hút đầu tư có trọn lọc có nhiều mô hình phát triển mới cả trong nông nghiệp nông thôn trong công tác xóa đói giảm nghèo cải cách thủ tục hành chính chăm lo đời sống cho các đối tượng chính sách người có công với cách mạng

Kết quả tham mưu tính toán của các đơn vị tư vấn và quá trình vận hành thực tiễn cũng như công tác chỉ đạo chỉ huy của các bộ ngành và địa phương vùng hạ du thời gian qua.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai lệnh giám đốc công ty Thủy điện Hòa Bình mở thêm một cửa xả vào hồi 6 giờ sáng nay, ngày 22 tháng 7, cửa xả thứ ba, liên tục phát tối đa qua 8 tổ máy với tổng lưu lượng khoảng 2.400 mét khối trên giây.
Tùy theo tình hình diễn biến của mưa lũ thượng nguồn, có thể tiếp tục mở thêm các cửa xả đáy để đảm bảo an toàn công trình và hạ du.
Công điện cũng yêu cầu Công ty Thủy điện Hòa Bình tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến lưu lượng đến hồ, mực nước thượng, hạ lưu đập, phối hợp với Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hòa Bình để huy động lực lượng, phương tiện, bảo đảm an toàn cho người và an ninh trật tự khu vực công trình, hạ du hồ thủy điện.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn có công điện số 26 gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn của các tỉnh, thành phố Hòa Bình, Phú Thọ, Vĩnh Phúc, Hà Nội, Hưng Yên, Hà Nam, Nam Định, Thái Bình, Bắc Ninh, Hải Dương, Hải Phòng, các bộ Tài nguyên và Môi trường, Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Giao thông Vận tải, Thông tin Truyền thông, Công thương, Quốc phòng và Công an.
Yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, vùng áp thấp trên Biển Đông có thể mạnh thêm, tăng cường thông báo trên các phương tiện thông tin đến các cấp chính quyền và người dân, các tổ chức có hoạt động trên sông, ven sông, chủ các phương tiện vận tải thủy, các bến đò ngang, các hoạt động khai thác kinh doanh cát sỏi biết thông tin về việc gia tăng lưu lượng xả lũ Hồ Hòa Bình để chủ động các biện pháp phòng tránh.
Từ sáng ngày 20 đến trưa ngày 21 tháng 7.
Trên địa bàn huyện Thanh Sơn và Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ diễn ra tình trạng cá chết bất thường tại các lồng nuôi.
Theo Chi cục Thủy sản tại Phú Thọ thì đã có 73 lồng cá bị chết với số lượng khoảng 150 tấn, thiệt hại ước tính là hơn 6 tỷ đồng.
Theo người dân nuôi cá lồng, nước sông Đà bắt đầu chảy mạnh và chuyển dần từ màu xanh sang màu đục đỏ từ ngày 18 tháng 7 khi đập thủy điện Hòa Bình xả đáy.
Ngày đầu tiên các lồng cá chưa có hiện tượng gì, tuy nhiên sáng ngày 20 tháng 7.
Các loại cá bắt đầu có hiện tượng bổ nhào, lao như mất phương hướng, há mồm thở và chết.
Cá chết nổi trắng bụng được các hộ nuôi vớt lên nấu cho lợn ăn.
Nhiều hộ phải đem đi hàng tải cá, nhiều lồng cá bị chết sạch, thiệt hại của các hộ hiện vẫn chưa biết là bao nhiêu.
Bởi hiện nay nước vẫn đang lên nhanh, tình trạng cá chết vẫn đang tiếp tục khiến nhiều người dân lo lắng.
Trước tình trạng trên, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Thọ chỉ đạo.
Các hộ neo đậu các lồng bè để không bị trôi, tăng cường các máy sục khí tại các lồng bè nhằm tránh trường hợp cá bị thiếu oxy.
Sở cũng khuyến cáo người nuôi cá lồng bán các loại cá đã đủ độ tuổi nhằm hạn chế thấp nhất những thiệt hại có thể xảy ra.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 2 và các thủy điện trên địa bàn đồng loạt xả lũ với lưu lượng cao.
Đã khiến mực nước của các sông ngòi trên địa bàn tỉnh Lào Cai dâng cao, gây ngập úng cho nhiều hộ dân.
Hàng trăm hecta lúa và hoa màu của người dân bị thiệt hại.
Tại huyện Bảo Yên, Thủy điện Bắc Hà và Thủy điện Vĩnh Hà xả lũ với lưu lượng dao động từ 2.400 m khối trên giây đến 2.900 m khối trên giây.
Đã làm cho lũ trên sông chảy đạt đỉnh 76,27 m, trên báo động 3 là 1,27 m, gây ngập trên 50 hộ gia đình và hơn 100 hecta lúa hoa màu bị thiệt hại.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lào Cai.
Lũ lớn làm ngập úng hư hại và mất trắng 108,82 hectare lúa, ngô, hoa màu và cây ăn quả.
Có 81 nhà dân bị nước lũ dâng cao tràn vào phải di chuyển tài sản, trong đó có một nhà bị sập hoàn toàn.
Bốn tuyến đường liên xã bị chia cắt, cô lập nhiều thôn bản.
Tại sông Hồng đoạn qua thành phố Lào Cai cũng xảy ra lũ cao.
Lúc 12 h ngày 21 tháng 7, trạm Thủy văn Lào Cai quan trắc được mức nước lên tới 81,5 m, dưới báo động 2 là 0,5 m.
Đây là trận lũ.
Lớn nhất trên sông Hồng và sông Chảy tính từ đầu mùa mưa đến nay.
Lũ dâng cao đã làm trôi hàng chục chiếc thuyền của người dân neo đậu trên sông.
Nhiều rau màu cây trồng của người dân hai ven bờ bị ngập úng vùi lấp.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, chiều qua 21 tháng 7, vùng áp thấp đã mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới trên khu vực Bắc Biển Đông.
Đây là áp thấp nhiệt đới thứ năm trong năm 2017 hoạt động ở khu vực này.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7 từ 50 đến 60 km.
Một giờ, giật cấp 8, cấp 9.
Dự báo áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được 10 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 22 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách đảo Hải Nam của Trung Quốc khoảng 240 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, 50 đến 60 km.
Một giờ giật cấp 8 cấp.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 10 km và còn có khả năng mạnh thêm.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, vùng biển khu vực phía Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía bắc quần đảo Hoàng Sa có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, biển động mạnh.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Ninh Thuận đến Cà Mau.
Có mưa rào và rông mạnh, gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Khu vực Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh từ cấp 6 đến cấp.
Trên thế giới, chưa có cuộc chiến tranh nào ác liệt và kéo dài như cuộc chiến tranh giải phóng dân tộc và bảo vệ Tổ quốc của nhân dân Việt Nam.
Hàng triệu người con ưu tú đã không tiếc máu xương.
Tuổi thanh xuân và cuộc sống cho độc lập tự do của đất nước.
Máu đào của các chiến sĩ đã tô thắm lá cờ cách mạng.
Tổ quốc đời đời ghi nhớ, biết ơn sự hy sinh của các anh hùng liệt sĩ, các mẹ Việt Nam anh hùng.
Nêu cao đạo lý uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa, thực hiện tốt chính sách ưu đãi người có công với cách mạng.
Làm tốt công tác thương binh, liệt sĩ là trách nhiệm của mỗi cấp ủy, chính quyền.
Mỗi tổ chức và cá nhân.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, đoàn viên thanh niên cụm thi đua số 5 thành phố Hà Nội.
Phối hợp cùng Ban Quản lý Di tích Nhà tù Hỏa Lò đã tổ chức các hoạt động nhằm tri ân những người đã có công với Tổ quốc.
Chương trình bắt đầu bằng hoạt động thắp nến tri ân và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Đã hy sinh vì sự nghiệp.
Đấu tranh giải phóng dân tộc tại đài tưởng niệm di tích lịch sử nhà tù Hỏa Lò.
Tiếp đến là chương trình biểu diễn văn nghệ, tặng quà tri ân các đồng chí lão thành cách mạng.
Cựu tù chính trị nhà tù Hỏa Lò.
Giao lưu với ba nhân chứng lịch sử gồm Thiếu tướng Huỳnh Đắc Hương.
Trưởng ban đại diện các chiến sĩ bị địch bắt tù đầy thành phố Hà Nội.
ông tạ quốc bảo nguyên trưởng ban liên lạc các chiến sĩ cách mạng bị địch bắt tù đầy tại nhà lào hòa lò một nghìn chín trăm ba mươi một nghìn chín trăm năm mươi bốn
Và ông Dương Tự Minh, nguyên phó ban liên lạc các chiến sĩ cách mạng bị địch bắt tù đầy tại nhà tù Hỏa Lò.
Chương trình thể hiện tấm lòng tri ân của thế hệ trẻ với lớp người đi trước.
Qua đó bồi đắp thêm lòng tự hào dân tộc, trách nhiệm của mỗi người dân Việt Nam.
Đặc biệt là lớp trẻ trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Ngãi vừa tổ chức hội nghị biểu dương người có công với cách mạng tiêu biểu và tập thể cá nhân.
Làm tốt công tác đền ơn đáp nghĩa nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Toàn tỉnh Quảng Ngãi có khoảng trên 180.000 người được xác nhận là người có công.
Chiếm 13% dân số toàn tỉnh.
Trong đó có 37 liệt sĩ, 24 thương binh, 6.239 bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Trên 11.000 người hoạt động cách mạng hoặc hoạt động kháng chiến bị địch bắt tù đày.
Gần 6.000 người hoạt động kháng chiến.
Và con đẻ của họ bị nhiễm chất độc hóa học.
Hiện có trên 50 người đang hưởng trợ cấp ưu đãi người có công hàng tháng.
Hội nghị tôn vinh biểu dương nhằm thể hiện tình cảm, lòng biết ơn vô hạn của Đảng bộ và nhân dân tỉnh.
Đối với các bà mẹ Việt Nam anh hùng, liệt sĩ, thương bệnh binh.
Đồng thời khen ngợi, biểu dương những tấm gương vượt khó, góp phần xây dựng quê hương đất nước.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục kêu gọi, phát động huy động.
Quỹ đền ơn đáp nghĩa, vận động phụng dưỡng và nâng mức phụng dưỡng đối với các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Tỉnh Bình Phước có gần 24.000 hội viên hội cựu chiến binh.
Do đặc thù là tỉnh miền núi, số hội viên là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Chiếm một tỷ lệ cao và đa phần hội viên là người từ các địa phương khác.
Sau khi xuất ngũ trở về đến đây để lập nghiệp nên nhiều hội viên còn có hoàn cảnh khó khăn.
Tuy nhiên, trong thời gian qua, bằng nguồn vốn nghĩa tình đồng đội do chính các hội viên đóng góp, hàng.
Vươn lên thoát nghèo một cách bền vững.
Chỉ mới cách đây khoảng 3 năm, gia đình cựu chiến binh Nguyễn Văn Dũng ở ấp Tân Lợi.
Xã Lộc Phú, huyện Lộc Ninh có hoàn cảnh hết sức khó khăn, nhà cửa dột nát tạm bợ.
Nhưng giờ đây gia đình anh trở thành gia đình hội viên điển hình trong phong trào cựu chiến binh vươn lên thoát nghèo.
Từ nguồn vốn của ngân hàng chính sách và quỹ nghĩa tình đồng đội.
Vợ chồng anh đã đầu tư nuôi dê thương phẩm và lợn rừng.
Đến nay gia đình anh đã có nguồn thu nhập ổn định lên đến vài trăm triệu đồng mỗi năm. Gia đình thì 7 nhân khẩu, có mỗi mình tôi là lao động chính, gia đình rất là khó khăn. Thế cũng được chi hội bên cựu chiến binh quan tâm giúp đỡ, thì cũng đề nghị xuất lên trên thì cho mượn được 20 triệu. Thế về thì nuôi dê thì đầu tiên thì tôi cũng mua được làm chuồng hết 5.
Con và mẹ đang mang bầu được 2 tháng sau thì mẹ đẻ tiếp. Thế tôi thấy cái số phát triển về kinh tế thì nó cũng có cái thiết thực. Cũng tại huyện Lộc Ninh, mô hình nuôi hươu lấy nhung của gia đình cựu chiến binh Nguyễn Viết Long.
Ở ấp 54 xã Lộc An là một mô hình mới và triển vọng tại địa phương.
Từ cặp hươu giống ban đầu mua từ nguồn vốn vay của hội cựu chiến binh.
Nay số lượng hươu đã tăng lên gần 20 con.
Ngoài hươu, gia đình còn nuôi thêm dê.
Với việc bán nhung hiêu, dê thương phẩm và 1 hectare diện tích đất trồng.
Hồ tiêu, mỗi năm gia đình người cựu chiến binh này thu về gần 300 triệu đồng.
Còn tại xã Long Bình của huyện Phú Riềng.
Từ nguồn vốn cho vay tổng cộng gần 30 triệu đồng của hội cựu chiến binh.
Và nguồn vốn từ ngân hàng Chính sách xã hội.
Gia đình ông Tống Văn Lỡ đã đầu tư vào việc chăn nuôi dê và bò.
Đến nay gia đình ông đã có hai con bò và đàn dê với số lượng hàng chục con.
Cho thu nhập cả trăm triệu đồng, đưa gia đình ông thoát khỏi diện hộ nghèo.
Từ phong trào của Hội Cựu chiến binh Việt Nam phát động thì Hội Cựu chiến binh Bình Phước đã.
Về phát động anh em đóng góp ủng hộ quỹ nghĩa tình đồng đội.
Thì hiện nay như tôi đã nói trên là quỹ nghĩa tình đồng đội của chúng tôi.
Hiện nay là có 58 tỷ đồng và cho anh em cựu chiến binh vay không lấy lãi.
Từ đó trên là chúng tôi là hàng năm chúng tôi giảm là tỷ lệ hộ nghèo là rất là nhiều.
Với gần 24 hội viên, cùng với nhiệm vụ giúp nhau xóa đói giảm nghèo.
Trong những năm qua, Hội Cựu chiến binh tỉnh Bình Phước còn tham gia tích cực.
Nhiều phong trào khác của xã hội, góp phần tích cực.
Trong sự phát triển kinh tế, giữ gìn an ninh trật tự, an toàn xã hội tại địa phương.
Trong phần tin tiếp theo, thuê tư vấn nước ngoài nghiên cứu mở rộng sân bay Tân Sơn Nhất.
Hòa Bình đề nghị cách chức giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Đoàn công tác số 6 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Do đồng chí Lê Minh Trí.
Ủy viên Trung ương Đảng, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Ủy viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng làm trưởng đoàn.
Vừa có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Ninh Thuận.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác đã công bố kế hoạch số 64 và quyết định số 65.
Của Ban chỉ đạo Trung ương về kiểm tra giám sát việc thanh tra vụ việc.
Khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử các vụ án tham nhũng, kinh tế nghiêm trọng.
Phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Theo chương trình kiểm tra, giám sát của đoàn tại tỉnh Ninh Thuận từ ngày 26 tháng 7.
Đến ngày 1 tháng 8, đoàn công tác sẽ kiểm tra giám sát tại 8 cơ quan đơn vị.
Về những nội dung như công tác lãnh đạo, chỉ đạo của cấp ủy, tổ chức đảng.
Đối với công tác phát hiện xử lý tham nhũng, việc quán triệt triển khai thực hiện.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về chống các biểu hiện suy thoái đạo đức.
Lối sống liên quan đến lợi ích nhóm, tiêu cực tham nhũng.
Đoàn công tác số 6 cũng đã nghe Ban Thường vụ Tỉnh ủy Ninh Thuận.
Báo cáo về việc lãnh đạo chỉ đạo về phòng chống và xử lý những trường hợp cán bộ.
Đảng viên tham nhũng từ năm 2011 đến nay.
Huyện đảo Thổ Châu thuộc tỉnh Kiên Giang sẽ được thành lập trên cơ sở tách địa giới hành chính.
Của xã đảo Thổ Châu, huyện đảo Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đó là nội dung quan trọng vừa được Hội đồng Nhân dân tỉnh Kiên Giang khóa 9.
Nhất trí ban hành nghị quyết tại kỳ họp thứ tư.
Theo nghị quyết này, huyện đảo Thổ Châu có vị trí địa lý ở cực Tây Nam của Tổ quốc.
Diện tích tự nhiên gần 1.400 hectare với 8 đảo nổi là đảo Thổ Chu, Hòn Khô, Hòn Nhạn.
Hòn Từ, Hòn Cao Cát, Hòn Đá Bàn, Hòn Xanh, Hòn Cao và một số đảo ngầm.
Xã Thổ Châu nằm cách trung tâm huyện đảo Phú Quốc 101 km và cách trung tâm thành phố Rạch Giá.
Km. Dân số của Thổ Châu hiện vào khoảng 2.000 người.
Huyện đảo Thổ Châu được thành lập sẽ tạo điều kiện thuận lợi để phát triển kinh tế.
Đặc biệt là kinh tế biển ở vùng biển Tây Nam của Tổ quốc, phát triển văn hóa.
Nâng cao hiệu quả nền hành chính và cuộc sống của người dân trên đảo.
Cũng như củng cố quốc phòng an ninh, bảo đảm chủ quyền biển đảo và bảo vệ vững chắc biên giới trên biển.
Sáng ngày 21 tháng 7, Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ công bố quyết định thành lập đội cảnh sát.
Giao thông đường sắt với nhiệm vụ chính đảm bảo an toàn giao thông, chống ùn tắc và ngăn chặn.
Phòng ngừa các loại tội phạm. Theo đó, đội cảnh sát giao thông đường sắt sẽ là đầu mối.
Chủ động tham mưu giúp lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt công an Hà Nội.
Báo cáo đề xuất Ban Giám đốc Công an Hà Nội chỉ đạo thực hiện các biện pháp, giải pháp nâng cao.
Hiệu quả công tác phối hợp giữa Công an thành phố Hà Nội và các đơn vị có liên quan trong công tác bảo đảm.
Trật tự an toàn giao thông đường sắt. Đội cảnh sát giao thông đường sắt có trách nhiệm phối hợp.
Với các đơn vị chức năng kiểm tra giám sát an toàn công trình, phương tiện giao thông đường sắt.
Công tác vận chuyển hành khách, hàng hóa theo quy định, đề xuất các cấp có thẩm quyền xử lý.
Cưỡng chế giải tỏa các vi phạm hành lang an toàn giao thông đường sắt, kiến nghị các biện pháp phòng ngừa.
Hạn chế tai nạn và đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường sắt.
Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa có văn bản gửi Văn phòng Chính phủ về thuê tư vấn quốc tế nghiên cứu.
Ra soát quy hoạch và xây dựng phương án mở rộng cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nhận thấy việc thuê tư vấn nước ngoài có đủ uy tín, năng lực và kinh nghiệm.
Để tiến hành đánh giá hiệu quả sử dụng đất cho hàng không, khảo sát, lập điều chỉnh quy hoạch cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Không bị giới hạn về quy hoạch sử dụng đất nhằm nâng cao công suất khai thác.
Phù hợp với tốc độ phát triển vận tải và kế hoạch xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Phương án 1 theo đề xuất của Bộ Giao thông Vận tải là phù hợp và rất cần thiết nhằm bảo đảm khách quan, minh bạch.
Tuy nhiên, theo báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải, phương án này đòi hỏi thời gian là 12 tháng sau khi tuyển chọn tư vấn.
Do vậy, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Thủ tướng Chính phủ có cơ chế đặc thù.
Để rút ngắn tiến độ lựa chọn tư vấn nước ngoài với thời gian thực hiện trong 6 tháng.
Ngày 21 tháng 7, Hội nghị và triển lãm khởi nghiệp 2017 với chủ đề.
Công nghệ và hệ sinh thái khởi nghiệp đã được khai mạc tại thành phố Đà Nẵng.
Đây là sự kiện khởi nghiệp quy mô bậc nhất khu vực miền Trung với hơn 2.000 lượt khách tham dự.
Gian hàng tham gia tại triển lãm là những dự án khởi nghiệp xuất sắc đến từ các công ty khởi nghiệp.
Doanh nghiệp, đơn vị hỗ trợ khởi nghiệp, trường đại học, viện nghiên cứu đến từ nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Các dự án với nhiều lĩnh vực khác nhau đã thể hiện tinh thần khởi nghiệp, đổi mới và sáng tạo.
Như cơ sở hoa giấy truyền thống phục hồi, làng hoa giấy Thanh Tiên của Thừa Thiên Huế.
Ứng dụng giúp việc nhà theo giờ, dự án rửa nước chén, nước lau nhà sinh học Minh Hồng.
Sản phẩm 3 trong 1 từ nôi, xe đẩy, xe tập đi cho bé.
Tại hội nghị, 40 diễn giả chuyên gia khởi nghiệp trong và ngoài nước cũng trình bày 25 bài phát biểu.
Tọa đàm bàn tròn với những chủ đề về làn sóng khởi nghiệp hiện tại.
Chiều 21 tháng 7, Đại sứ quán Hàn Quốc tại Việt Nam, Phòng Thương mại và Công nghiệp Hàn Quốc tại Việt Nam.
Phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tổ chức đối thoại với doanh nghiệp và người lao động Hàn Quốc.
Để cung cấp thông tin dự thảo quy định bảo hiểm bắt buộc đối với người lao động nước ngoài làm việc tại Việt Nam.
Theo Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Doãn Mậu Diệp, số lao động nước ngoài thuộc diện cấp phép làm việc.
Tại Việt Nam là trên 77.000, số thuộc diện không cấp phép là gần 6.000 người.
Hiện Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã trình Chính phủ dự thảo nghị định về chế độ bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Với người lao động nước ngoài làm việc.
Tại Việt Nam. Theo đó, người có giấy phép lao động hoặc chứng chỉ hành nghề hoặc giấy phép hành nghề do cơ quan có thẩm quyền của Việt Nam cấp.
Thì phải đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Lao động nước ngoài làm việc tại Việt Nam có hợp đồng lao động từ đủ một tháng trở lên thuộc đối tượng áp dụng của chính sách này.
Nếu được đồng thuận, có thể chính sách dự thảo nghị định về bảo hiểm xã hội bắt buộc với người lao động nước ngoài làm việc tại Việt Nam.
Sẽ thực hiện ngay từ ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Với chủ đề Kết nối dòng máu Việt.
Ngày 21 tháng 7, Ban Chỉ đạo Quốc gia vận động hiến máu tình nguyện, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Bắc Ninh đã phối hợp tổ chức chương trình Hành trình đỏ tỉnh Bắc Ninh năm 2015.
Chương trình Hành trình đỏ tại Bắc Ninh năm 2017 diễn ra từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 7.
Thu hút gần 2.500 đoàn viên, cán bộ công nhân viên chức, người lao động, nhân dân trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Thông qua hoạt động này thể hiện rõ tinh thần tương thân tương ái.
Lành đùm lá rách, nhờ vậy tạo thành phong trào sôi nổi trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh.
Kết thúc chương trình, ban tổ chức dự kiến sẽ thu về khoảng 1.700 đơn vị máu.

Khó khăn lắm mà đợt vừa rồi hè thì cũng là gọi là khát máu ấy.

cho đến thời điểm này số lượng cán bộ công nhân viên người lao động nhân dân đến tham gia hên máu rất đông

và trong buổi sáng thì chúng tôi dự kiến sẽ thu được khoảng

Vượt 26% so với kế hoạch. Kết quả này đã góp phần tích cực trong việc chủ động nguồn máu, đảm bảo kịp thời phục vụ cấp cứu và điều trị cho nhân dân trong tỉnh và khu vực. Cho đến thời điểm này thì cái số lượng cán bộ, công nhân viên cũng như là người lao động và nhân dân đến tham gia hiến máu là rất đông, có khoảng tầm chúng tôi ước tính có khoảng tầm trên 1.000 người đến tham gia hiến máu. Và trong buổi sáng thì chúng tôi dự kiến sẽ thu hút được khoảng thu gom được khoảng tầm 900 đến 1.000 đơn vị máu. Và đến thời điểm này thì cái kế hoạch vận động hiến máu của Hành trình đỏ.
Nhân dịp này, Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Bắc Ninh tuyên dương 71 cá nhân. Xin được trân trọng kính mời.
có thành tích trong phong trào hên máu tình nguyện giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn mười bảy
Theo thông tin từ Sở Y tế tỉnh Hòa Bình, sáng ngày 21 tháng 7.
Hội đồng kỷ luật Sở Y tế Hòa Bình đã họp và bỏ phiếu về việc xem xét hình thức kỷ luật.
Đối với ông Trương Quý Dương, giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh sau vụ tai biến 18 người chạy thận ngày 29 tháng 5 vừa qua.
Hội đồng kỷ luật gồm 5 người bỏ phiếu kín, trong đó có 5 trên 5 phiếu đều bỏ phiếu cách chức giám đốc bệnh viện đối với ông Trương Quý Dương.
Theo ông Trần Quang Khánh, Giám đốc Sở Y tế Hòa Bình, ngay sau cuộc họp này.
Sở Y tế tỉnh sẽ có văn bản xin ý kiến Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình về vụ việc trên và báo cáo Bộ Y tế.
Trước đó chiều ngày 19 tháng 7, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình đã họp kiểm điểm ông Dương với tư cách là người đứng đầu để xảy ra sự cố.
Tám bệnh nhân chạy thận khiến 8 người tử vong tại đơn nguyên thận nhân tạo.
Khoa hồi sức tích cực. Kết quả bỏ phiếu kín tại cuộc họp tại bệnh viện có 69,8% đồng tình với hình thức khiển trách.
Cảnh cáo và 6,2% giáng chức, cách chức là 8,4%, buộc thôi việc là 2,4%, một phiếu không hợp lệ.
Cũng trong quá trình công an tìm hiểu nguyên nhân vụ tai biến chạy thận.
Ông Dương đã bị tạm đình chỉ công tác hai lần để phục vụ công tác điều tra.
Trong phần tin thế giới, quan hệ Kuwait-Iran gia tăng căng thẳng.
Thượng Hải cảnh báo đỏ do nắng nóng kỷ lục.
Sau khi Kuwait yêu cầu đại sứ Iran rời khỏi nước này, đồng thời đóng cửa các phái bộ quân sự, văn hóa và thương mại của Iran tại Kuwait.
Giới phân tích đánh giá đây là động thái bất ngờ bởi Kuwait vẫn thường nỗ lực tránh xung đột và giữ mối quan hệ tốt với tất cả các nước trong khu vực.
Giới phân tích cho rằng việc Kuwait yêu cầu trục xuất đại sứ Iran có thể đánh dấu bước chuyển lớn trong chính sách đối ngoại của nước này.
Một số chuyên gia cũng cho rằng động thái trên có thể do sức ép của Ả Rập Xê Út trong bối cảnh những tranh cãi ngoại giao giữa các nước Ả Rập vùng Vịnh và Qatar vẫn chưa có hồi kết.
Trước đó, truyền thông Iran và Kuwait đều đồng loạt đưa chính phủ Kuwait yêu cầu đại sứ Iran cùng với 14 nhà ngoại giao khác rời khỏi nước này trong vòng 48 ngày kể từ ngày 20 tháng 7 do các cáo buộc có liên quan tới hoạt động do thám và khủng bố.
Chính phủ Kuwait khẳng định điều này là hoàn toàn phù hợp với quy chuẩn ngoại giao cũng như công ước Viên về quan hệ ngoại giao.
Nếu xét trên quan hệ song phương giữa hai bên.
Trong khi đó, Iran đã triệu tập đại biện lâm thời của Kuwait nhằm phản đối quyết định trên và cho rằng Kuwait đã đưa ra những cáo buộc vô căn cứ.
Theo kết quả cuộc bỏ phiếu bầu Tổng thống Ấn Độ vừa qua, ông Ramnath Kovind, ứng cử viên của Liên minh Dân chủ Quốc gia cầm quyền do đảng BJP đứng đầu.
Đã vượt qua đối thủ Meira Kumar, nhận được hơn 65% phiếu bầu của các nghị sĩ lưỡng viện và thành viên Hội đồng lập pháp các bang.
Sinh ra và trưởng thành những năm đầu đời tại phía bắc của bang Uttar Pradesh của Ấn Độ.
Ông thuộc tầng lớp Dalit, là con trai của một nông dân và một cựu luật sư của tòa án tối cao.
Chiến thắng của ông Kovind được miêu tả là điều ngạc nhiên đối với gia đình và người thân của ông.
Thời thơ ấu của ông được miêu tả là một cậu bé thích dành thời gian cho việc học hơn là chơi với bạn bè.
Gia đình tôi cảm thấy rất bất ngờ và vui mừng khi ông Kovind đạt được chiến thắng này.
Cảm xúc lúc này khó diễn tả thành lời.
Chúng tôi chưa từng nghĩ ông ấy.
Sẽ có ngày đạt được vị trí cao như vậy.
Ông Kovin vốn rất thích học.
Khi còn nhỏ, ông ấy dành nhiều thời gian cho việc học hơn là rong chơi cùng chúng bạn.
Ông ấy là một cậu bé ngoan, cũng do việc giáo dục của gia đình rất nghiêm khắc.
Có hai nhiệm kỳ làm thượng nghị sĩ, từng làm việc ở bang Uttar Pradesh và Bihar.
Và trở thành thống đốc của bang Bihar vào ngày 8 tháng 8 năm 2015.
Ông sẽ chính thức nhậm chức sau khi Tổng thống đương nhiệm Pranab Mukherjee.
Kết thúc nhiệm kỳ vào ngày 24 tháng 7 tới.
Tôi chưa từng có đam mê thăng tiến chính trị hay ước mơ trở thành tổng thống.
Nhưng chính niềm tin và tấm lòng muốn cống hiến cho xã hội, cho người dân Ấn Độ đã đưa tôi đến vị trí ngày hôm nay.
Đây là lần thứ hai người đứng đầu nhà nước Ấn Độ là người thuộc tầng lớp nghèo theo đạo Hindu.
Giới chuyên gia nhận định về việc ông Kovind đắc cử tổng thống có thể giúp Thủ tướng Modi tăng quyền lực.
vì sự kiện này gửi đi một thông điệp
Một thông điệp quan trọng tới tầng lớp Dalit.
Cộng đồng gồm 200 triệu người nghèo nhất và bị gạt ra ngoài lề xã hội.
Bất chấp các bảo vệ pháp lý, sự phân biệt đối xử vẫn khá phổ biến.
Và tầng lớp Dalit thường không được tiếp cận với giáo dục và các cơ hội phát triển khác.
Chỉ còn chưa đầy một tháng nữa là Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 2000.
Một trong những sự kiện thể thao được mong chờ nhất trong khu vực sẽ chính thức khởi tranh.
Nước chủ nhà Malaysia đang tích cực chuẩn bị những khâu cuối cùng cho kỳ đại hội lần này.
Trong đó có công tác đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống cháy nổ và đặc biệt là ứng phó trước mọi nguy cơ khủng bố có thể xảy ra.
Trong ngày 20 tháng 7, 23 đơn vị thuộc các cơ quan chức năng của Malaysia với 600 người.
Đã tham gia cuộc diễn tập an ninh kéo dài 5 giờ đồng hồ để chuẩn bị cho SEA Games 2017.
Tại Centra, trung tâm trung chuyển giao thông lớn nhất của thủ đô Kuala Lumpur.
Các tình huống giả định bao gồm ngăn chặn bạo động, giải cứu con tin từ một chiếc xe buýt bị khủng bố khống chế.
Và rà soát vô hiệu hóa bom mìn.
Trong đó, tình huống giả định về đối phó với khủng bố được đơn vị hành động đặc biệt trực thuộc Cảnh sát Hoàng gia Malaysia thực hiện.
Đây là một trong những lực lượng tinh nhuệ nhất của cảnh sát Malaysia.
Thường chỉ hành động trong những tình huống thực sự khẩn cấp và nghiêm trọng.
Đợt diễn tập chuẩn bị cho SEA Games lần thứ 29 sẽ kết thúc vào ngày 3 tháng 8.
Khoảng 2 tuần trước khi đại hội thể thao khu vực chính thức bắt đầu.
Nhà chức trách Trung Quốc cho biết thành phố Thượng Hải đang trải qua một đợt nắng nóng kỷ lục mới.
Với nhiệt độ lên tới gần 41 độ C.
Đợt nóng trên diễn ra trong lúc Trung Quốc đang ban bố lệnh báo động đỏ.
Về tình hình thời tiết xấu do nắng nóng kéo dài tại phần lớn lãnh thổ nước này.
Theo truyền thông Trung Quốc, số bệnh nhân phải nhập viện ở Thượng Hải.
Do các bệnh liên quan đến đợt nắng nóng trên đã gia tăng.
Thời tiết nắng nóng đã diễn ra ở thành phố đông dân nhất Trung Quốc này trong hơn 2 tuần qua.
Và tới chiều ngày 21 tháng 7, nhiệt độ tại đây đã lên tới mức cao nhất kể từ năm 1900.
Để tránh ảnh hưởng do đợt nắng nóng nói trên.
Chính quyền thành phố Thượng Hải đã khuyến cáo người dân trong thành phố.
Phải giữ mát và hạn chế ra ngoài đường, đặc biệt là trẻ em, người già và những người bị ốm.
Bên cạnh đó, thành phố cũng ban bố lệnh báo động về khả năng xảy ra hỏa hoạn.
Và khuyến cáo người dân chú ý bảo quản các loại thức ăn dễ ôi thiu.
Để tránh tình trạng thức ăn bị hỏng và nhiễm khuẩn.
Ngoài Thượng Hải, một số khu vực khác ở Trung Quốc cũng ghi nhận nhiệt độ cao kỷ lục.
Trong những tuần gần đây. Trong khi đó, tại các khu vực ở vùng Trung và Nam của nước này.
Vẫn còn có mưa to gây ra lũ lụt.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình Thời sự sáng nay của truyền hình Nhân dân.